Theo dự báo năm 2020, tình hình thời tiết có những diễn biến phức tạp theo chiều hướng cực đoan.
Để chủ động ứng phó với mùa mưa lũ và bảo đảm an toàn các công trình thủy lợi và các hồ chứa nước.
Tri cục Thủy lợi Yên Bái đã chủ động phối hợp với các đơn vị quản lý các công trình thủy lợi.
Kiểm tra, rà soát các công trình, đồng thời lập phương án bảo đảm an toàn.
Chuẩn bị đầy đủ các phương tiện để khắc phục sửa chữa trước mùa mưa lũ năm nay.
Hồ Làng Át là một trong 16 công trình hồ đập trên địa bàn tỉnh Yên Bái được đầu tư.
Nâng cấp sửa chữa trước mùa mưa lũ năm hai nghìn hai mươi.
Hồ có dung tích chứa 1 triệu mét khối nước, cung cấp nước sinh hoạt.
Tưới tiêu cho hàng trăm hecta lúa của nhân dân xã Liễu Đô, Vĩnh Lạc và thị trấn Yên Thế.
Khởi công đến nay thì về việc cung cấp nước cho thị trấn để dùng sinh hoạt thì lúc nào cũng đảm bảo. Thì trong quá trình thi công thì đơn vị thi công sẽ cố gắng đẩy nhanh tiến độ và thi công đúng tiến độ và đạt được chất lượng. Hiện toàn tỉnh có 133 hồ chứa được giao cho ba công ty thủy lợi quản lý, khai thác và bảo vệ.
Tuy nhiên do số công trình đưa vào sử dụng đã lâu.
nên hiện tượng thẩm thấu qua thân đập, sạt lở mái thượng lưu, hạ lưu đập, các van điều tiết bị rò rỉ.
Trong năm 2020, thực hiện tiểu dự án sửa chữa, nâng cấp và nâng cao an toàn đập.
Tỉnh sẽ tiến hành sửa chữa 16 hồ, trong đó có 6 hồ đã được triển khai thi công.
Chúng tôi cũng yêu cầu các chủ đầu tư là trong cái quá trình thi công.
Lập đầy đủ các phương án để đảm bảo an toàn và thường xuyên theo dõi.
Để khi mà có sự cố cái nào phải kịp thời báo cáo cấp chính quyền để có hướng chỉ đạo.
Thời gian tới, Tri cục Thủy lợi tỉnh Yên Bái tiếp tục phối hợp với chính quyền các địa phương.
Tăng cường tuyên truyền, vận động nâng cao nhận thức người dân.
Trong việc chủ động triển khai kịp thời các biện pháp phòng chống thiên tai.
Ra soát điều chỉnh sửa chữa từng hồ chứa và chuẩn bị đầy đủ lực lượng, vật tư.
Phương tiện để chủ động ứng phó trong mọi tình huống thiên tai có thể xảy ra.